Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã bắt giữ đối tượng Hoàng Đức Long, 30 tuổi.
Trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 2 tháng 12, sau khi uống rượu, Long đã cầm dao rựa đi lang thang trong khu phố 3, phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Khi tới trước nhà người phụ nữ 67 tuổi ở phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, Long xông vào chém nhiều nhát vào hai vợ chồng người phụ nữ này.
Hậu quả khiến người vợ tử vong tại hiện trường, người chồng bị thương nặng phải cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Sau khi xảy ra sự việc, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hoàng Đức Long, đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để phục vụ công tác điều tra.